Những ngày vừa qua, Sư Thích Minh Tuệ đã khiến nhiều người chú ý khi liên tục được nhắc tên trên các nền tảng mạng xã hội.
Dù đã tu hành, tập học được 6 năm, nhưng hành trình của ông Minh Tuệ đến tận đầu tháng 5 năm 2024 mới bắt đầu trở nên ồn ào.
Khi hình ảnh của ông đi bộ qua các tỉnh thành được đưa lên các trang mạng xã hội.
Vì hành giả đi đến đâu, dân chúng cũng ồ ạt kéo theo đến đó.
Trong đó có rất nhiều youtuber, tiktoker, facebooker.
Sau khi trở thành nhân vật của những nhà sản xuất nội dung trên mạng xã hội, hành trình của sư Minh Tuệ luôn kéo theo hàng nghìn người muốn bày tỏ sự tôn sùng có.
Muốn đi học theo đạo cũng có, vì tò mò hay chỉ để quay phim, chụp ảnh câu view, câu like trên mạng xã hội.
Sau nhiều ngày bị hàng trăm người đi theo, không có lấy một phút để nghỉ ngơi khiến ông Minh Tuệ lộ rõ sự mệt mỏi, kiệt sức trên gương mặt.
Trong một số clip được đăng tải cho thấy, trong khi hàng chục sư huynh sư đệ đi theo ông.
Đang tranh thủ ngồi chập bắt buổi trưa bên gốc cây, thì sư Thích Minh Tuệ vẫn ngồi nói chuyện với những người dân theo một cách bình dị chậm rãi.
Về con cũng không cần ai đi hộ pháp nữa. Cái thứ hai là người dân ấy, mọi người á, là cũng về làm công việc của mình, hộ pháp cũng làm công việc của mình, với thì YouTube ấy cũng về làm công việc của mình. Chúng tôi không cần ai đi theo nữa, tại vì đi theo là vừa mất trật tự, vừa mất cái giao thông, mà chúng tôi cũng không có cần phải như thế này.
Cái hạnh đầu đà tập học là hữu duyên, tự mình đi khất thực, tự mình lo lấy, tự mình ấy.
Còn ai mà các người tu nào ấy mà đi tập học ấy thì tự lo lấy, tự đi lấy chứ không cần ai cả.
Cứ bữa nào cũng như thế này là vừa chính quyền ảnh hưởng giao thông, vừa lộn xộn, vừa không được cái gì cả.
Nên là mình cái gì việc nào đáng làm thì mình làm, cái nào không đáng làm thì mình đừng.
Làm như thế này thì nó cũng không đúng cái hạnh ấy.
Đi tới đâu mọi người cũng đi theo rồi ảnh hưởng tụ họp nó không được đúng theo cái ấy.
Khi nào mình cần thiết á thì mình gặp, chứ sáng với lại không phải khi nào cũng gặp phải quỳ đảnh lễ cá, không cần, không phải như thế này.
Mình ở nhà mình làm cái điều thiện, mình giữ giới theo lời Phật dạy là như thế là mình đảnh lễ rồi.
Chứ không phải như thế này cả.
Nên là mọi người mà biết làm như thế thì tốt đẹp, để cho mọi người tự đi ấy, chứ bữa nào cũng vây họ như thế này đâu có được. Để tu tập ấy, ai muốn đi bữa nào cũng không, mình cũng công việc của mình chứ. Tại vì các người đây, người tu cũng có cái công việc của họ ấy chứ, khi có cái.
Thời gian để họ ngồi thiền, họ tu hành, họ làm việc riêng tư.

tại vì các người đây người tu cũng có cái công việc của họ ấy nhé khi có cái thời gian để mọi người thiền

Tuệ đều có sự theo sát của vô vàn những chiếc camera chia vào. Một người bình thường khi đi quay chụp còn cảm thấy không.

Tuệ. Sau khi trở thành đối tượng của những youtuber, tiktoker.
Hành trình của người đàn ông này luôn kéo theo hàng nghìn người muốn bày tỏ sự tôn sùng, muốn đi theo học đạo.
chứ không phải làm ảnh hưởng chung đến không phải là ờ cộng đoán gì hết
thầy bi là người dân thi cũng lâu nhiều lần rồi mà tự hào gặp được thầy gặp được cái này là cũng tốt lắm

thầy đang nói chuyện mà anh làm gì
thầy đang nói chuyện mà anh làm gì
trước khi bất đặc sĩ trở thành một hiện tượng mạng hiện nay

Tranh cãi ồn ào và liên tục có những hành vi lớn tiếng, xô đẩy nhau khiến một số người phải vào căn ngăn.
Thấy vậy, sư Minh Tuệ đã lên tiếng: khi nào mà các con đi khất thực thì sẽ đến từng nhà xin, chứ mọi người đưa là không nhận. Chỉ nhận khi dừng lại khất.
Theo liềng kiểng như thế. Ông Minh Tuệ cũng nhắn nhủ youtuber, tiktoker rằng đi quay phim thì quay, muốn làm cái gì cũng được, nhưng không được đi hàng.
thầy vừa dạy xài chất lợi với anh đi ra nhà
Những lời nói của sư.
Ngày 6 tháng 5, Ban Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định, ông Thích Minh Tuệ.
Tên thật là Lê Anh Tú, không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không là nhân sự của bất cứ.
Ngôi chùa nào, cơ sở tu viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Điều này cũng đã được chính.
Người đàn ông này khẳng định cho các clip trên mạng xã hội. Ông Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê.
Anh Tú, 43 tuổi, quê ở xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh. Năm 1994, gia đình chuyển vào tỉnh.
Gia Lai để sinh sống. Trước đây, ông từng có thời gian ngắn tu tập tại một ngôi chùa, được đặt.
Pháp danh là Thích Minh Tuệ. Ông Thích Minh Tuệ cho biết mình chưa bao giờ nhận là tu sĩ Phật giáo.
Không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa nào, cơ sở tu viện nào của Giáo hội Phật giáo.
Việt Nam. Những năm qua, ông chỉ nghe lời giảng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, học tập tu hạnh đầu đà.
Ông Minh Tuệ cho biết, hơn 6 năm ông không liên lạc với gia đình và không dùng điện thoại. Dù vậy,
Ông luôn nhớ đến công sinh thành của cha mẹ.
Và luôn cầu nguyện cho họ bình an và may mắn.
Chia sẻ về hành trình khất thực của mình từ Bắc vào Nam, ông Minh Tuệ cho biết.
Hành trình của con là muốn đi bộ trọn đời. Mục đích không nhằm truyền tải điều gì.
Con chỉ muốn thực hành những lời dạy của Phật nhằm giúp hoàn thiện bản thân. Lúc đi bộ.
Con luôn ước nguyện cho mọi người khi nào cũng được hạnh phúc, sống vui vẻ với gia đình.
Sư Thích Minh Tuệ với đôi chân trần, đầu trần đi khất thực dọc chiều dài đất nước.
Sư Thích Minh Tuệ tự tu theo lối khổ hạnh.
Xưng con trong giao tiếp, tâm y chấp nối từ vải vụn nhặt được.
Cái lõi của nồi cơm điện thay cho bình bát khất thực.
Không nhận cúng dường bất cứ thứ gì ngoài phần thức ăn cho bữa duy nhất trong ngày.
Ông sống đời không nhà cửa, tối ngủ ở gốc cây, nghĩa địa, nhà hoang tập trung thân tâm.
Cho việc tìm kiếm sự chứng đạo theo đường lối của Đức Phật.
Không thuyết pháp, không thu nhận đồ đệ, không nhận mình là thầy.
Tu sĩ này nhiều lần khẳng định.
Ông chỉ là một công dân Việt Nam đang tu học theo lời của Phật dạy.
Lời này không hẳn là khiêm nhường mà là sự thành thật.
Được biết, ông Minh Tuệ đã thực hành hạnh đầu đà được 6 năm.
Và có 4 lần đi bộ từ Nam ra Bắc rồi quay lại.